Kính chào quý vị và các bạn.
hôm qua văn phòng chính phủ đã có công văn số mười một nghìn tám trăm bốn mươi hai
Truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc điều tra xử lý vụ việc nhắn tin đe dọa các phóng viên điều tra vụ bảo kê.
Tại chợ Long Biên, Hà Nội.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc giao Bộ Công an chỉ đạo các đơn vị chức năng.
Khẩn trương điều tra xử lý nghiêm đối tượng đe dọa.
Và có các biện pháp cần thiết phù hợp để bảo vệ an toàn cho phóng viên.
Người tố giác tội phạm và những người có liên quan.
Đồng thời, Thủ tướng cũng yêu cầu Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Báo cáo kết quả điều tra xử lý các đối tượng, tổ chức, cá nhân vi phạm.
Trong vụ bảo kê ở chợ Long Biên lên Thủ tướng trước ngày 10 tháng 12 năm 2018.
Trong diễn biến mới nhất liên quan đến vụ việc.
Chiều qua, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Và phê chuẩn lệnh tạm giam đối với ba bị can liên quan đến vụ bảo kê tại chợ Long Biên.
Nhóm bị can này đều là các nhân viên tổ bốc xếp tại chợ Long Biên.
Đã bị công an tp Hà Nội khởi tố về hành vi cưỡng đoạt tài sản.